Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, sáng sớm nay mùng 8 tháng 10, áp thấp nhiệt đới đang trên vùng biển phía đông đảo Luzon, Philippines và tiếp tục di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 25 km.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới, vùng biển phía đông khu vực Bắc và giữa Biển Đông từ sáng ngày 8 tháng 10 có mưa rào và dông, gió mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 8, biển động, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trên đất liền, mưa tiếp diễn ở cả ba miền trong ngày 8 tháng 10.
Phía Tây Bắc Bộ sáng có mưa rào và rông rải rác, phía Đông Bắc Bộ sáng có mưa, riêng khu Đông Bắc và vùng đồng bằng có mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to, kèm khả năng xảy ra tố, lốc và gió giật mạnh.
Tây Nguyên và Nam Bộ, ngày có mưa rào và rông vài nơi, chiều tối có mưa rào và rông rải rác, nguy cơ xảy ra tố, lốc và gió giật mạnh.
Nam Bộ trong đợt triều cường mạnh, nước trên vùng hạ lưu sông.
Sài Gòn, Đồng Nai và sông Cửu Long đã lên trên mức báo động 3.
Triều cường cùng với mưa lớn cục bộ sẽ khiến tình trạng ngập sâu vùng trũng thấp ven sông, vùng ngoài đê bao.